Chất lượng nước sinh hoạt bị ô nhiễm đã và đang đe dọa nghiêm trọng đến sức khỏe của người dân.
Tuy nhiên, với công nghệ lọc nước siêu tĩnh điện, không những giữ được hơn 90% lượng nước.
Khử tới 99% vi khuẩn mà còn giữ lại các khoáng chất có lợi.
Thông tin này được cung cấp tại hội thảo về công nghệ lọc nước do Viện Công nghệ và Sức khỏe.
Thuộc Liên hiệp các hội khoa học và Kỹ thuật Việt Nam tổ chức ngày hôm nay tại Hà Nội.
Công nghệ lọc nước siêu hấp thụ CGI cho phép xử lý các chất hòa tan trong nước.
Bao gồm muối và các chất gây ô nhiễm.
Cụ thể, CGI dùng phương pháp điện phân, điện cực để hút các chất độc hại như thuốc trừ sâu.
Phân bón, kim loại nặng, chất oxy hóa gây ung thư, loại bỏ 99% vi khuẩn, trung tính hóa độ pH.
Nước lọc theo công nghệ này có thể uống trực tiếp và xử lý được nhiều loại nước đầu nguồn như nước sinh hoạt.
Nông nghiệp, nước thải công nghiệp, nước nhiễm mặn mà một số công nghệ khác không giải quyết được.
Dựa trên nền tảng công nghệ CGI của Mỹ, công nghệ này được phát triển trong nước.
Nên có giá thành giảm hơn 50% so với ngoại nhập.